đến nay việt nam đã chữa khỏi cho gần chín trăm năm mươi tám bảy trăm linh bệnh nhân covid mười chín
trong số các ca đang điều trị và hiện có bảy trăm sáu mươi bảy ca phải thở máy và smo
con số này tăng so với mấy ngày trước đó
và các địa phương đã ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này

Tích lũy cao trong đợt dịch này, đó là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tiền Giang. Tính riêng từ 16 giờ ngày 27 tháng 11 thì đến 16 giờ ngày 28 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 đã ghi nhận 12.936 ca nhiễm mới, trong đó 8 ca nhập cảnh và 12.928 ca ghi nhận trong nước, đã giảm 120 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh thành phố, có 7.100 ca tại cộng đồng.
Ca COVID-19 cộng đồng chưa giảm, nhiều tỉnh miền Tây đã phải đổi màu cấp độ dịch.
Đơn cử như Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã có quyết định nâng cấp độ dịch.
Trên địa bàn tỉnh từ cấp 2 là nguy cơ trung bình lên đến cấp độ 3 là nguy cơ cao.
Thời gian áp dụng từ ngày 30 tháng mười một.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng cũng đã có quyết định nâng cấp độ dịch.
Lên cấp nguy cơ cao vùng 3 là màu cam và thời gian áp dụng từ tối ngày 28 tháng 11. Thưa quý
Liên quan đến biến thể Omicron đang gây ra lo ngại trên khắp thế giới.
Bộ Y tế cho biết đã đề xuất tạm dừng nhập cảnh hành khách đến Việt Nam.
Từ 7 quốc gia phát hiện.
Biến thể này. Bộ Y tế đã báo cáo và đề xuất chính phủ xem xét chỉ đạo tạm dừng các chuyến bay quốc tế đến và đi.
Từ các quốc gia Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique.
Và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến đi về và từ các quốc gia này.
Theo Bộ Y tế, biến chủng mới đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2 được gọi là Omicron.
Được phát hiện tại một số quốc gia Nam châu Phi.
Biến chủng này có thể lây lan nhanh hơn 500% biến chủng Delta.
Và tại Việt Nam đến nay thì qua giám sát dịch tễ, hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 với biến chủng Omicron.